Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa đề nghị miễn giảm phí cho gần 3.000 xe ô tô qua trạm thu phí Ninh Xuân.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa đề nghị miễn giảm phí 100% đối với xe loại 1, xe buýt.
Giảm 40% đối với các loại xe còn lại của 19 xã, phường tại thị xã Ninh Hòa.
Trên cơ sở số lượng thống kê, Sở đề nghị nhà đầu tư báo cáo Tổng cục Đường bộ và Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét phê duyệt, bảo đảm quyền lợi cho người dân xung quanh trạm, tránh khiếu kiện, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn giao thông.